Bên cạnh dịch đau mắt đỏ thì dịch sốt xuất huyết cũng đang tăng mạnh.
Tính từ đầu năm 2023 đến nay thì 9 tháng qua, Hà Nội đã có gần 13.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái và hiện đã có 3 ca tử vong.
Sở Y tế Hà Nội cho biết toàn thành phố vẫn còn 257 ổ dịch đang hoạt động.
Dự báo trong thời gian tới thì diễn biến dịch còn nhiều diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết hiện nay vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là người dân còn chủ quan lơ là, xem thường dịch, đánh giá nhẹ tầm quan trọng của việc phòng chống dịch bệnh.
Phun thuốc diệt muỗi, kiểm tra các điểm nước đọng để tiêu diệt bọ gậy.
Hơn ai hết, người dân hiểu rõ được không còn bọ gậy, tức là không còn muỗi gây sốt xuất huyết.
Thế nhưng đã có lúc chính người dân còn chủ quan với công tác này.
Chắc là cũng yên tâm là không có muỗi, bởi vì mình phun kỹ thì nó cũng đỡ.
Còn với những người dân sống cạnh những con mương như thế này.
Dù lo lắng nhưng không có giải pháp nào hữu hiệu hơn để ngăn chặn muỗi truyền bệnh.
Việc phun thuốc diệt muỗi không có tác dụng lâu dài với những khu vực này.
Năm thường thì gia đình phải phun muỗi hai lần, một năm mà phun một lần thôi thì nó rất là nhiều.
Muỗi nó vẫn là nhiều, thật ra muỗi ở đây chỉ cần sau 1 tháng hoặc sau 2 tháng là muỗi nó bay đầy nhà rồi.
Hiện nay, dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh tại nhiều quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tính riêng quận Đống Đa đã có hơn 700 ca mắc sốt xuất huyết.
Công tác tuyên truyền phòng chống dịch đã được các phường trên địa bàn quận này triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở kinh doanh hay những công trình xây dựng vẫn còn chủ quan với công tác phòng chống dịch.
Qua công tác kiểm tra thì chúng tôi vẫn phát hiện được 16 công trình xây dựng là có để cái bọ gậy.
Để phát sinh muỗi sinh sốt xuất huyết thì chúng tôi cũng đã xử lý và phạt hành chính các cái cơ sở.
Đứng trước cái nguy cơ dịch bệnh có thể bùng phát như vậy thì Hà Nội đã có những cái biện pháp rất là chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cho rằng là công tác tuyên truyền, vận động người dân cùng tham gia phòng chống dịch là một điều rất là quan trọng.
Chúng tôi cũng cho rằng là rất cần có cái sự vào cuộc của chính quyền địa phương cùng với cái sự vào cuộc của người dân.
Thì công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết mới hiệu quả.
Hà Nội hiện còn 257 ổ dịch đang hoạt động tại 26 quận, huyện, thị xã.
Theo dự báo, tình hình dịch sốt xuất huyết sẽ còn diễn biến phức tạp trong tháng 10 và tháng 11.
Các bác sĩ khuyên cáo để phòng chống dịch hiệu quả, trước hết phải bắt đầu từ ý thức của chính người dân.
Trong việc dọn dẹp vệ sinh môi trường ở xung quanh nhằm ngăn chặn muỗi sinh sôi, nảy nở.